Tỉnh Quảng Bình hiện đang bước vào vụ sản xuất đông xuân năm 2018-2019, nhưng do lượng mưa quá ít và đến nay vẫn chưa có lũ.
Nên mực nước tại các hồ đập thủy điện xuống thấp, nguy cơ hạn hán xuất hiện ngay từ đầu vụ.
Hiện tỉnh Quảng Bình đang chỉ đạo các địa phương và ngành nông nghiệp triệt để tiết kiệm nước và chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại do hạn hán gây ra.
Đây là những cánh đồng lúa của Hợp tác xã Nông nghiệp Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Dù bước vào vụ sản xuất đông xuân năm 2018-2019, nhưng các kênh mương nội đồng khô hạn, thiếu nước khiến việc sản xuất bị ảnh hưởng.
Đối với hợp tác xã Bắc Lý thì năm nay đã xây dựng kế hoạch sản xuất là 100 ha.
Tuy nhiên, với cái điều kiện nắng nóng như thế này thì phải nói là ảnh hưởng rất lớn đến cái quá trình sản xuất vụ đông xuân năm 28.
Cũng như những cái vụ tiếp theo. Hiện nay thì cái khó khăn nhất thì không có nước để mà làm đất.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay.
Tổng lượng mưa trên địa bàn tỉnh Quảng Bình chỉ đạt 60% tổng lượng mưa trung bình nhiều năm.
Riêng tháng 10 chỉ đạt 34.
Nhiều hồ lớn dung tích chứa đạt dưới 30% như hồ Phú Vinh, Chóc Châu, Đồng Ran, Vực Xanh.
Cân đối lượng nước hiện tại thì vụ đông xuân 2018-2019 gần 8.000 hectare ruộng lúa sẽ không đủ nước tưới.
Ngay từ đầu tháng 11 thì đã đề chỉ đạo các ngành, các địa phương.
Và trong đó có công ty. Trước tiên là ưu tiên cái nguồn nước, đảm bảo cái nguồn nước sinh hoạt.
Còn lại là việc triển khai phục vụ tưới tiêu thì chúng tôi cân đối và cùng với các địa phương.
Để những cái diện tích mà không đủ lượng nước tưới thì phải chuyển đổi cây trồng để hạn chế thiệt hại cho bà con nông dân.
Hiện nay tỉnh Quảng Bình đang chỉ đạo các địa phương.
Và ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tăng cường thực hiện các giải pháp chống hạn, xâm nhập mặn.
Tuy nhiên, thời gian tới không có mưa lớn trên diện rộng tại tỉnh Quảng Bình.
Thì tình hình hạn hán tại địa phương này sẽ còn nghiêm trọng hơn nữa.
Không chỉ việc sản xuất nông nghiệp mà ngay cả đời sống sinh hoạt của người dân cũng sẽ gặp nhiều khó khăn do thiếu nước.